Khí phốt pho tự cháy gặp khí bioga gây nổ. Được biết, bể bioga của gia đình đã bỏ không trong 10 năm nay. Vụ cháy tuy không gây thiệt hại lớn về tài sản, nhưng là lưu ý đối với các hộ gia đình sử dụng hầm chứa bioga cần thường xuyên kiểm tra độ an toàn để tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra. Liên tiếp đã xảy ra nhiều vụ cháy xe tải tại Quảng Ngãi và Lâm Đồng. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn. Khoảng 4 giờ sáng nay, tại đèo Violac trên quốc lộ 24 thuộc địa phận huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, đoạn giáp giới với tỉnh Kon Tum.
Xe tải mang biển kiểm soát 76C 61118 do tài xế Lê Sĩ Khoa, trú tại thành phố Quảng Ngãi điều khiển, đang lưu thông thì bị bốc cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã điều động hai xe chữa cháy và gần 20 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để xử lý đám cháy.
Tuy nhiên chiếc xe đã bị thiêu rụi, thiệt hại ước tính trên 1,7 tỷ đồng.
Hôm qua, người dân sống ở khu vực dốc 800 thuộc địa phận thôn Tân Thành, xã Tân Văn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện một chiếc xe tải mang biển kiểm soát 49X 2608, loại xe tải nhỏ 500 kg, đã bị cháy ở dưới vực.
Tại thời điểm phát hiện, chiếc xe bị cháy một phần ở đuôi xe, thùng xe.
Những người dân địa phương cho biết có thể chiếc xe đã bị lao xuống vực và cháy trong đêm.
Bởi đến thời điểm phát hiện, hiện trường gần như đã không còn dấu hiệu của sức nóng.
Hiện vẫn chưa biết nguyên nhân cháy xe và chủ phương tiện này là ai.
Tiếp tục với một số tin tức khác.
Và sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Feng Long Chun, tức là Phùng Xuân Long, tên thường gọi là A Lãng, 28 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Tạm trú quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về hành vi giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đây là vụ án giết người đầu tiên xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Nẵng mà thủ phạm và nạn nhân đều là người nước ngoài.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong việc cạnh tranh buôn bán sim điện thoại di động trên mạng nên Feng Long Chun muốn trả thù ông Li Muji, 32 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, thường trú tại nhà vợ thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đầu tháng 11 năm 2015, thông qua một trang web bán vũ khí trên mạng, Feng Long Chun từ Trung Quốc qua Thái Lan mua một khẩu súng ngắn với giá là 1.500 đô la Mỹ.
Ngày 26 tháng 11 năm 2015, bị cáo Phan Long Chun đến khu vực đường Nguyễn Duy Hiệu, thành phố Đà Nẵng, chờ ông Lee Muji ra khỏi nhà rồi rút súng bắn nạn nhân.
Hậu quả ông Li Muji đã tử vong ngay tại chỗ. Feng Longchun bỏ trốn và không lâu sau thì bị bắt giữ tại Campuchia.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo cùng kết luận cơ quan điều tra, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Phan Long Chun mức án tù chung thân.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa bắt đối tượng vận chuyển một bánh heroin.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày hôm qua tại đường Lê Văn Trị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Võ Văn Sơn.
Sinh năm 1985, chú huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong lúc bắt giữ thì đối tượng Võ Văn Sơn đã ném ra một túi xách màu đen để phi tang, kiểm tra bên trong túi xách phát hiện một gói hình chữ nhật.
Mà theo lời khai của đối tượng là một bánh heroin.
Sơn khai nhận được một đối tượng không rõ địa chỉ thuê vận chuyển số ma túy trên từ thành phố Vinh vào thành phố Đồng Hới và trong lúc chờ giao hàng thì bị bắt quả tang.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra thì đối tượng Võ Văn Sơn đã nhiều lần vận chuyển ma túy vào địa bàn tỉnh Quảng Bình tiêu thụ và được các trinh sát ma túy lên kế hoạch bắt.
Tuy nhiên, do thủ đoạn của đối tượng quá tinh vi nên việc bắt đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Khoảng 40 bình khí cười N2O vừa bị lực lượng liên ngành Hà Nội phát hiện tại hai điểm tập kết trên phố Thanh Hà và Đào Duy Từ.
Tại thời điểm kiểm tra, do các chủ cơ sở chưa xuất trình được giấy tờ nên lực lượng liên ngành đã tạm giữ khoảng 40 bình khí này.
Sau khi số bình trên được đưa về trụ sở, chủ cơ sở tập kết tại phố Đào Duy Từ đã đến khai báo số lô hàng trên, đồng thời đưa hóa đơn nhập số bình khí cười.
Tuy nhiên chưa xuất trình được giấy tờ chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Người này cho biết mua số lượng hàng lớn trên về để sử dụng và bán cho một số người quen, đồng thời viết đơn cam kết không tái phạm.
Tối cùng ngày, chủ điểm tập kết bình khí cười tại phố Thanh Hà vẫn chưa đến cơ quan chức năng khai báo về số lô hàng trên.
Thưa quý vị, chi phí đi lại thấp, không phải làm các thủ tục xuất nhập cảnh.
Điều kiện làm việc tốt, thu nhập cao là lý do mà các đối tượng cò mồi thường đưa ra để lừa bịp những người đang có ý định sang Trung Quốc tìm việc làm.
Tuy nhiên, cuộc sống nơi đất khách quê người với vô vàn những khó khăn phức tạp chẳng những không giúp người lao động thực hiện ước mơ đổi đời.
Mà còn khiến nhiều người tiền mất tật mang, thậm chí là bỏ mạng.
Câu chuyện của chị Trịnh Thị Chính ở xã Trung Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, người vừa từ Trung Quốc trở về là một ví dụ.
Gần một tháng nay, bà Hoàng Thị Nghiêm, trú tại xã Trung Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, phải chăm sóc con gái tại trung tâm y tế huyện Yên Lập.
Từ ngày đi lao động ở Trung Quốc về, Trịnh Thị Chính, con gái bà Nghiêm, có các biểu hiện nói ngọng, sốt cao và sợ tiếp xúc với người lạ.
Theo chẩn đoán của các bác sĩ trung tâm y tế huyện Yên Lập.
Thì chị Chính bị sang chấn tâm lý và có dấu hiệu bị tổn thương phần não.
Năm 2001, chị Chính xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc và kết hôn với một người đàn ông nước sở tại thuộc tỉnh Vân Nam.
Sau nhiều năm bị mất liên lạc, ngày 4 tháng 3 năm 2017, gia đình bà Nghiêm nhận được thông tin chị Chính được đưa từ Trung Quốc về cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh với tình trạng hoàn toàn mất trí nhớ.
Tình hình sức khỏe thì cháu khác nhau một trời một vực. Lúc cháu đi thì cháu trẻ trung xinh xắn mà con người tử tế thì mới biết đường đi biết đường về chứ. Chứ không làm sao đi một hẳn một nước như thế cháu đi đi về được.
Thế cho nên là bây giờ có khi ra ngoài này cháu hành lang cháu không biết đường về rồi, không biết gì nữa.
Đầy người toàn thương tích, bây giờ hiện bây giờ là người ta đánh vào đầu, bây giờ cháu đau cái dây thần kinh này, bây giờ lâm ra cháu không nhớ gì cả.
Chỉ tính từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 6 vụ người lao động tai nạn hoặc tử vong tại Trung Quốc.
Trong đó riêng địa bàn huyện Yên Lập đã có 3 trường hợp chết hoặc mất tích.
Tất cả các trường hợp trên đều là những lao động bất hợp pháp.
Do đó, ngoài việc vi phạm pháp luật của nước sở tại, thì họ còn bị các chủ sử dụng lao động phía Trung Quốc từ chối thanh toán các khoản hỗ trợ khi xảy ra tai nạn rủi ro.
Điều đáng nói là không ít thanh niên khi sang đất khách quê người vốn chơi bời lêu lổng, ham mê cờ bạc, rượu chè và các tệ nạn xã hội khác.
Nên khi thiếu sự quản lý giám sát của gia đình đã dễ dàng vi phạm pháp luật hoặc để xảy ra những vụ việc đau lòng.
tất cả các trường hợp trên đều là những lao động pháp luật của nước sở tại